Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều mùng 9 tháng 1, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết các tỉnh Nam Trung Bộ, vùng biển ngoài khơi Trung Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Nam Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh, sau liên tục được tăng cường, các tỉnh Trung Trung Bộ đêm và sáng có mưa, có nơi mưa vừa mưa to, gió đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4 đến cấp 5.
Từ nay đến ngày 14 tháng 1, ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ xảy ra rét đậm, rét hại, vùng núi cao có băng giá, nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 8 đến 11 độ, các tỉnh vùng núi từ 5 đến 8 độ, vùng núi cao dưới 3 độ.
Hà Nội từ nay đến ngày 14 tháng 1 trời rét đậm, rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ.
Vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi Nam Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió Đông Bắc mạnh cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.